Hàng nghìn người hâm mộ đất cảng đã đổ về trung tâm thành phố Hải Phòng để ăn mừng chiến thắng của đội tuyển.
Nhiều cổ động viên đã thắp pháo sáng chạy dọc các cung đường trung tâm thành phố ăn mừng chiến thắng.
Ở các khu vực như nhà hát lớn, phố Lạch Tray, Cầu Đất, Tô Hiệu chật cứng người.
Các phương tiện gần như không thể di chuyển được trước dòng người đông đúc.
Dòng người đổ từ trung tâm thành phố diễu hành khắp các khu phố trung tâm, một màu đỏ rực rỡ.
Pháo sáng được các cổ động viên thành phố Cảng đốt liên tục, sáng rực trời trước tiếng hò reo cổ vũ của hàng nghìn người.
Tất cả mọi người đều hô vang U23 Việt Nam vô địch, hô vang những lời chúc tuyệt vời dành cho đội tuyển.
Chúc mừng Olympic Việt Nam giành quyền vào bán kết và sẽ tiến xa hơn nữa.
Lực lượng cảnh sát giao thông cơ động thành phố đã có mặt ở khắp các tuyến đường, điều tiết giao thông, tránh tình trạng quá khích.